Thưa quý vị, vào trưa ngày 4 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội đã phát đi thông báo tìm người đi xe khách Kim Chi từ Đà Nẵng về bến xe nước ngầm.
Do trên chuyến xe này có bệnh nhân mắc covid mười chín.
Bệnh nhân 620 từng đi xe khách từ Đà Nẵng ra Hà Nội, biển số xe 43B 312.
Xe xuất phát từ Đà Nẵng vào 20 h ngày 27 tháng 7 đến bến xe nước ngầm Hà Nội lúc 8 h 30 phút ngày 28 tháng 7.
Trước nguy cơ lây nhiễm dịch COVID-19 từ bệnh nhân này, Sở Y tế Hà Nội đề nghị tất cả hành khách đi trên xe.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế nơi cư trú để được giám sát và theo dõi sức khỏe phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Bệnh nhân 620 là nữ 44 tuổi ở Phủ Lý, Hà Nam, được công bố dương tính với virus SARS-CoV-2 trong tối ngày 2 tháng 8.
Tại Quảng Nam, tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp hàng ngày.
Để đẩy mạnh các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid.
Công an Quảng Nam đã phân công gần 500 cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện nhiệm vụ tại 67 chốt kiểm dịch theo quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh và Ủy ban nhân dân các cấp.
Trung bình mỗi ngày, lực lượng công an toàn tỉnh đã tổ chức kiểm tra kiểm soát gần 20.000 phương tiện.
Đo thân nhiệt hơn 20 trường hợp, khai báo y tế hơn 8 trường hợp.
Ngoài ra tại các địa phương có các khu vực có nguy cơ cao về dịch bệnh.
Thực hiện lệnh phong tỏa như Hội An, Điện Bàn, Duy Xuyên, Thăng Bình.
Công an các địa phương đã bố trí mỗi khu vực 2 đến 3 chốt trạm kiểm soát.
Để cô lập các khu vực phong tỏa tạm thời, đảm bảo an ninh trật tự và đảm bảo cho người dân.
Thực hiện nghiêm quyết định phong tỏa của Chủ tịch ubnd tỉnh.
Ngoài ra tăng cường công tác kiểm tra xử lý những trường hợp vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và các quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đến nay, Công an Quảng Nam đã kịp thời nhắc nhở và xử lý nghiêm 17 trường hợp vi phạm các quy định phòng chống dịch.
Bệnh viện Đà Nẵng là ổ dịch lớn với hầu hết các ca mắc COVID-19 thời gian qua đều liên quan đến bệnh viện này.
Và đến nay, sau khi chuyển hết bệnh nhân COVID-19, bệnh viện cơ bản được làm sạch.
Để đón bệnh nhân đến khám và chữa bệnh bình thường.
Phần lớn các ca bệnh dương tính covid mười chín tại bệnh viện Đà Nẵng đã được chuyển ra các bệnh viện chuyên biệt.
Của thành phố là bệnh viện phổi và bệnh viện giã chiến ở Hòa Vang.

Riêng những bệnh nhân nhiễm covid mười chín nặng đã được chuyển ra Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2.
Hiện tại bệnh viện chỉ còn khoảng 250 bệnh nhân bệnh thông thường.
Lãnh đạo bệnh viện cho biết bệnh viện cơ bản được làm sạch để sớm đón bệnh nhân đến khám và chữa bệnh bình thường.
Những người này thì chủ yếu là người từ Trung Quốc trở về.
Trong đó có cả những đối tượng xuất nhập cảnh trái phép.
Để đảm bảo an toàn cho khu vực này, Công an tỉnh Quảng Ninh đã chủ động triển khai quyết liệt các biện pháp công tác.
Tích cực phối hợp với chính quyền địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Đảm bảo an ninh trật tự tại các địa điểm cách ly, lưu trú an toàn cho người dân.
Sau 14 ngày thực hiện cách ly tại khu cách ly tập trung Center Way, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Hôm nay, A Linh, quốc tịch Trung Quốc, đã kết thúc quy trình cách ly và được về nơi cư trú.
Bốn ngày qua có lẽ là những ngày đáng nhớ với người đàn ông này bởi sự chăm sóc của đội ngũ y bác sĩ cũng như công tác an ninh tại đây.
Tôi là người của công ty Lợi Lai. Khi đến đây, tôi phải tuân thủ theo đúng quy định của Việt Nam là cách ly 14 ngày.
Hôm nay tôi hết cách ly và được ra ngoài. Tôi thấy suốt thời gian qua, mọi người đối xử với tôi.
Bên Trung Quốc người ta trả về là bị ngáo đá rồi là bị thần kinh không ổn định, là anh em cũng đã hỗ trợ là tiền về và hỗ trợ người ta những cái lúc ở đây là giúp người ta những cái việc thay người nhà chăm sóc và thuốc men thứ là đều đảm bảo hết cho người ta.
Từ Tết đến nay, từ mùng 1 tháng 2 đến nay thì rất là căng mình. Hiện nay thì cũng đang còn 4 điểm, ngày sang tuần là sẽ 6 điểm. Bố trí thường trực canh gác như vậy 24/24. Mất mỗi điểm như vậy là 3 ca thì mất khoảng 10 người một ngày.
Mà nắng mưa tí nữa các anh các chị đến đấy thì sẽ thấy là anh em vất vả mà nhà bạt mưa nắng, đặc biệt mùa hè này nói chung là rất căng, nhưng mà chúng tôi cũng thực hiện cái chỉ đạo là anh em động viên là quyết tâm.
Với đường biên giới trên biển và đất liền dài hơn 70 cây số, ngay khi xảy ra dịch Covid-19, thành phố Móng Cái được đánh giá là địa phương phức tạp, có thể xảy ra dịch bệnh.
Tuy nhiên, với sự vào cuộc quyết liệt của các lực lượng chức năng, trong đó có lực lượng công an, đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn thành phố Móng Cái không phát hiện ca bệnh nào do Covid-19 gây ra.
Ngoài đảm bảo an toàn cho các khu vực cách ly, công an thành phố Móng Cái còn phối hợp với lực lượng chức năng như biên phòng, hải quan.
Triển khai tích cực công tác tuần tra kiểm soát chặt chẽ khu vực biên giới, ngăn chặn người và hàng hóa xuất nhập cảnh trái phép qua các đường mòn lối mở biên giới.